Ngày 14 tháng 11 tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức Đại hội thi đua yêu nước lần thứ 5.
Và kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn.
Đến dự có đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước.
Nhờ tốc độ tăng trưởng nhanh, quy mô sản xuất nông sản của nước ta ngày một lớn mạnh.
Đáp ứng nhu cầu cơ bản về lương thực của 100 triệu dân trong nước, bảo đảm vững chắc an ninh lương thực quốc gia.
Năm 2020, giá trị xuất khẩu nông lâm thủy sản dự kiến đạt 41 tỷ đô la Mỹ.
Các sản phẩm như thủy sản, rau, hoa quả, đồ gỗ và lâm sản đã khẳng định được vị thế và khả năng cạnh tranh.
Tại trên 200 quốc gia, trong đó có các nước có tiêu chuẩn về thực phẩm rất khắt khe.
Bước sang giai đoạn mới, Đảng ta tiếp tục xác định phát triển nông nghiệp, nông dân, nông thôn.
Là nhiệm vụ then chốt của toàn hệ thống chính trị và xã hội, tiếp tục hoàn thiện cơ chế, chính sách.
Tạo điều kiện cho phát triển nông nghiệp cũng như ứng dụng khoa học kỹ thuật vào sản xuất.
Hướng đến một nền nông nghiệp thịnh vượng, nông dân giàu có, nông thôn văn minh.